Hôm nay 20 tháng 1. Thông tin các ca nhiễm mới. Tính từ 16 giờ ngày 19 tháng 1 đến 16 giờ ngày 20 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.715 ca nhiễm mới, trong đó có 78 ca nhập cảnh và 16.637 ca ghi nhận trong nước, tăng 701 ca so với ngày trước đó tại 63 tỉnh, thành phố, có 11.796 ca trong cộng đồng. Cụ thể, các tỉnh, thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau: Hà Nội 2.884 ca, Đà Nẵng 983 ca, Hải Phòng 722 ca, Bến Tre 614 ca, Khánh Hòa 579 ca, Hưng Yên 565 ca, Bình Định 521 ca, Quảng Ngãi 513 ca, Thanh Hóa 497 ca, Bình Phước 462 ca. Quảng
Ninh 389 ca, Bắc Giang 386 ca, Bắc Ninh 373 ca, Cà Mau 361 ca, Trà Vinh 332 ca, Quảng Nam 288 ca, Thừa Thiên Huế 285 ca, Nam Định 283 ca, Hải Dương 280 ca, Vĩnh Phúc 270 ca, Vĩnh Long 269 ca, Nghệ An 245 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 245 ca, Tây Ninh 239 ca, Thái Nguyên 235 ca, Lâm Đồng 231 ca, Hòa Bình 218 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 154 ca, Đắk Lắk 153 ca, Tuyên Quang 153 ca.
Lạng Sơn 143 ca, Gia Lai 143 ca, Quảng Trị 142 ca, Phú Thọ 139 ca, Bình Thuận 138 ca, Ninh Bình 138 ca, Thái Bình 137 ca, Bạc Liêu 135 ca, Quảng Bình 132 ca, Con Tum 119 ca, Yên Bái 103 ca, Lào Cai 103 ca, Phú Yên 101 ca, Hà Giang 101 ca, Hà Nam 98 ca.
Đắk Nông 98 ca, Điện Biên 98 ca, Sơn La 98 ca, Hậu Giang 90 ca, Đồng Tháp 80 ca, Kiên Giang 77 ca, Đồng Nai 65 ca, Bình Dương 61 ca, Hà Tĩnh 55 ca, An Giang 51 ca, Cần Thơ 47 ca, Long An 38 ca, Cao Bằng 38 ca, Tiền Giang 37 ca, Lai Châu 36 ca, Sóc Trăng 33.
ca, Ninh Thuận 29 ca, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Trà Vinh giảm 271 ca, Thanh Hóa giảm 131 ca, Bình Phước giảm 73 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Bình Định tăng 109 ca, Quảng Ninh tăng 92 ca, Đà Nẵng tăng 91 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.234 ca mỗi ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 108 ca mắc covid mười chín.
Do biến thể Omicron.
Tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 27 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 68 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca, Long An 1 ca, Quảng Ninh 2 ca.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam cụ thể như sau.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 094.802 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 21.225 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 088 295 ca.
Trong đó có 1 792 107 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 512 195 ca, Bình Dương 292 305 ca, Hà Nội 99 910 ca, Đồng Nai 99 530 ca.
Và Tây Ninh 86.553 ca. Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trang cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 5 736 ca.
Tổng số ca đã được điều trị khỏi 1 794 924 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4 năm trăm chín mươi ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 3 sáu mươi hai ca, thở oxy dòng cao HFNC 750 ca.
Thở máy không xâm lấn 112 ca, thở máy xâm lấn 647 ca, ECMO 20 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 19 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 20 tháng 1, ghi nhận 152 ca tử vong.
Tại tp hcm mười ba ca, trong đó có 2 ca từ các tỉnh chuyển đến gồm Long An 1 và Tiền Giang 1.
Tại các tỉnh thành phố khác, Đồng Tháp có 12 ca, Vĩnh Long 12 ca, Kiên Giang 12 ca, Sóc Trăng 9 ca.
Tiền Giang 9 ca, Hậu Giang 9 ca, Tây Ninh 6 ca, An Giang 6 ca.
Bến Tre 6 ca, Bình Dương 5 ca, Long An 5 ca, Cần Thơ 5 ca, Bạc Liêu 5 ca, Bình Phước 4 ca, Đồng Nai 4 ca.
Hòa Bình 4 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 4 ca, Bình Thuận 3 ca, Bắc Ninh 3 ca, Hà Giang 3 ca, Bình Định 3 ca, Khánh Hòa 2 ca.
Cà Mau 2 ca, Điện Biên 1 ca, Nghệ An 1 ca, Đà Nẵng 1 ca, Phú Yên 1 ca, Đắk Lắc 1 ca và Lâm Đồng 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 157 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.266 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 25 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba.
ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á và xếp thứ tư của khối ASEAN.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn 10 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán năm 2024.
Với số lượng lớn người dân di chuyển về các địa phương, chắc chắn rằng diễn biến dịch Covid-19 sau Tết sẽ tiếp tục khó lường.
Mới đây, Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Vũ Minh Phúc dự báo số ca mắc COVID-19 sẽ tăng sau kỳ nghỉ lễ Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị oxy.
Thuốc kháng virus trước sự lây lan của Omicron.
Với tinh thần sống chung an toàn với SARS-CoV-2 trong bối cảnh Omicron lan tràn trên toàn cầu.
Việc hiểu và đối phó với virus rất quan trọng.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc cho biết, sau Tết chắc chắn số ca nhiễm sẽ tăng, ít, nhiều.
Tùy theo mức độ di chuyển của người dân trong dịp nghỉ lễ.
Việc tăng nhanh hay chậm phụ thuộc vào mức độ tuân thủ 5K của người dân và việc du nhập của biến thể Omicron.
Việc tăng số ca chắc chắn không thể tránh khỏi.
Ngay cả khi chúng ta đã triển khai tiêm mũi tăng cường.
Điều này đã được chứng minh ở Israel, Mỹ, Anh, Nhật, Tây Âu, Bắc Âu.
Chúng ta cũng không thể ngăn chặn biến thể Omicron lây lan vào cộng đồng.
Ngay cả khi áp dụng truy vết, cách ly nghiêm ngặt như trước đây.
Vì hiện nay chúng ta đã mở cửa và chấp nhận sống chung với virus SARS-CoV-2 an toàn.
Test PCR và test nhanh dù âm tính vẫn có thể bị lọt dưới những trường hợp âm tính giả.
Trung Quốc với chính sách Zero Covid, truy vết thần tốc.
Và cách ly nghiêm vẫn không tránh được.
Hiện nay tỷ lệ tiêm ngừa vaccine COVID-19 ở Việt Nam rất cao.
Kể cả tiêm mũi ba và cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Tuy nhiên, nếu số ca nhiễm tăng quá nhanh và trong một thời gian ngắn.
Thì tỷ lệ nhập viện và tử vong cũng tăng theo.
Khi đó, hệ thống y tế sẽ quá tải, lực lượng lao động thiếu hụt.
Chuỗi sản xuất lại đứt gãy.
Vậy, việc truy vết cách ly tập trung nghiêm F0, F1 như trước đây.
Đối với những trường hợp nhiễm Omicron sẽ không làm giảm tốc độ.
Tăng số ca nặng và tử vong, kể cả khi tiếp tục giãn cách.
Đợt dịch thứ tư vừa qua ở thành phố Hồ Chí Minh đã cho thấy rõ điều này.
Thành phố đã giãn cách nghiêm khắc, truy vết liên tục không ngừng.
Cách ly đến khủng hoảng, thế nhưng chỉ đến khi tỷ lệ tiêm chủng ngừa.
Vaccine covid mười chín đủ cao thì đỉnh dịch tại tp hcm mới hạ nhiệt.
Hà Nội và các tỉnh khác cũng bùng dịch sau thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca nhiễm tăng cao, nhưng nhờ chủng ngừa mà tỷ lệ tử vong thấp.
Vậy, nhằm đảm bảo hai mục tiêu.
Thứ nhất là số ca nhiễm tăng nhưng đừng tăng quá nhanh.
Và thứ hai là hệ thống y tế đáp ứng kịp thời trong tình huống xấu nhất.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Minh Phúc đề xuất.
Thành phố Hồ Chí Minh nên triển khai ngay từ trước Tết những vấn đề sau.
Ngành y tế chuẩn bị sẵn sàng thuốc kháng virus trong hệ thống phân phối thuốc công và tư.
Thuốc cho cả nhóm bệnh nhân nhẹ và nặng.
Ngành y tế phải xây dựng chắc chắn mạng lưới theo dõi và cung cấp oxy.
Ở tuyến cơ sở, phương xã để xử trí sớm và kịp thời các trường hợp chuyển nặng trong tình huống xấu nhất.
Thành phố cần tiếp tục tuyên truyền vận động người dân tuân thủ 5K khi ra ngoài.
Lưu ý rằng luôn luôn có một tỷ lệ người dân không tuân thủ, do đó đây không phải là yếu tố quyết định.
Việc truy vết vẫn phải thực hiện nhưng không nên cách ly tập trung.
Những ca nhẹ chỉ cần cách ly tại nhà.
Như vậy, với tình hình sau Tết diễn biến dịch Covid-19 sẽ tiếp tục khó lường.
Thành phố Hồ Chí Minh cần chuẩn bị tinh thần vững vàng để không nao núng.
Sống chung an toàn với virus SARS-CoV-2 để không phải phong tỏa lại.
Để kinh tế vẫn phát triển và tính mạng sức khỏe người dân vẫn an toàn.
Nhằm đẩy mạnh thêm công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Mới đây, Thủ tướng đã phát động chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 xuyên Tết.
Chiến dịch dự kiến diễn ra từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2.
Thủ tướng giao Bộ Y tế xây dựng kế hoạch của chiến dịch.
Bao gồm mục tiêu, biện pháp, các phương án tổ chức thực hiện.
Tại hội nghị triển khai công tác y tế năm 2022 tổ chức vào sáng 20 tháng 1.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính thay mặt Chính phủ phát động chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Năm 2022 diễn ra từ ngày 1 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2.
Thủ tướng nói, chúng ta vừa nghỉ Tết, vừa đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng trong 9 ngày Tết.
Tất nhiên vẫn phải khoa học, an toàn, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người đứng đầu chính phủ cũng đề nghị Bộ Y tế nhanh chóng xem xét.
Công nhận vaccine và thuốc sản xuất trong nước.
Theo nguyên tắc giảm thủ tục hành chính, đảm bảo các yếu tố khoa học, an toàn, hiệu quả.
Cũng tại hội nghị, Thủ tướng đã biểu dương một số thành tích, thành tựu của ngành y tế trong năm 2021.
Theo đó, công tác phòng chống dịch là điểm sáng nổi bật nhất của ngành y.
Đến nay, ngành y tế đã cơ bản đảm bảo kịp thời nhu cầu đối với các loại thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Và tiếp tục có các biện pháp nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, tưởng chừng khi có các quy định phòng chống dịch bệnh tại địa phương.
Nhiều người dân xa quê sẽ có thể an tâm trở về, sum vầy bên người thân.
Tuy nhiên, chính những quy định này lại đang khiến nhiều gia đình làm ăn xa.
Phải thay đổi kế hoạch về quê ăn Tết vào giờ chót, dù đã tiêm 2, thậm chí là 3 mũi vaccine.
Chị Minh Kiều, 38 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh thốt lên khi được hỏi về kế hoạch về quê ăn Tết.
Chưa năm nào chuẩn bị một cái Tết lạ lùng như năm nay.
Theo kế hoạch, năm nay vợ chồng chị sẽ về quê là Ninh Bình ăn Tết.
Dù xác định như vậy, nhưng mỗi lần chị đọc quy định về cách ly người từ tỉnh khác về Ninh Bình.
Vợ chồng chị Kiều vẫn nhấp nhổm vì không biết có phải cách ly hay không.
Trước đó, Ninh Bình ra quy định, riêng những trường hợp có nhu cầu đến về Ninh Bình.
Yêu cầu phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương nơi cư trú và làm xét nghiệm.
Sàng lọc SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc test nhanh, nếu kết quả xét nghiệm âm tính mới được.
Trở về gia đình ở Ninh Bình. Chị tâm sự, thành phố Hồ Chí Minh giờ là vùng xanh, vợ chồng tôi đã.
Tiêm đến mũi vaccine ngừa Covid-19 thứ ba rồi, nhưng gọi về quê hỏi thăm vẫn nói là khá phức tạp.
Tình hình dịch thay đổi cập nhật theo từng ngày, vợ chồng làm công ty giờ giấc cố định nên cũng.
Không thể nghĩ quá nhiều được, sợ nhất là con cái chưa tiêm vaccine, có gì phải cách ly 7 ngày thì.
Hết ăn Tết. Không có gì là chắc chắn khiến vợ chồng chị chần chừ rồi quyết định hủy vé vào phút chót.
Anh Nguyễn Hoàng Minh, 32 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh cũng phải hủy vé về Thanh Hóa.
Vì quy định trẻ em phải cách ly tại nhà, có người chăm sóc cách ly cùng, anh chia sẻ.
Cách ly phải ở nhà riêng, mà bố mẹ tôi chỉ có duy nhất một căn nhà, không lẽ Tết qua ở nhờ nhà họ?
Hàng thì cũng không hay, chưa kể cách ly 7 ngày là đã quá cả số ngày tôi định về quê.
Năm dịch vừa qua có việc làm là đã may rồi nên không thể nghỉ Tết quá dài được.
Một trường hợp khác là vợ chồng chị Đình Vi, 32 tuổi.
Ngụ thành phố Hồ Chí Minh đã 5 lần 7 lượt chạy lên Ủy ban nhân dân xã để hỏi quy định cách ly với người về.
Từ thành phố Hồ Chí Minh do tình hình dịch thay đổi mỗi ngày, địa phương mỗi nơi áp dụng quy định phòng.
Chống dịch một cách khác nhau. Mới đây được thông tin, xã Hà Linh, huyện Hương Khê yêu cầu theo dõi.
Sức khỏe 7 ngày tại nhà. Vợ chồng chị đã mua gấp vé máy bay về ngày 17 tháng Chạp để theo dõi còn.
Ăn Tết, mặc dù trước đó cả gia đình đã mua vé tàu lửa cận ngày. Chị Vi nói, vé tàu Tết không đi.
Thì có thể sử dụng trong năm 2022, không đi thì tháng 1 năm 2023 được hoàn tiền. Trong 7 ngày theo dõi.
Sức khỏe, ông bà được ở cùng, nhưng cả nhà không đi đâu trong 7 ngày đó. Trạm y tế xã sẽ đến test.
Ngày thứ nhất và ngày thứ bảy. Về quê ăn Tết được với ông bà thấy vui lắm rồi, đang dịch nên chuyện.
Thăm bạn bè để tính sau. Tương tự như chị Vi, anh Minh, chị Kiều, nhiều người làm việc xa quê tại.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng thở dài vì đường về quê ăn Tết trắc trở dù đã tiêm đủ hai mũi.
Thậm chí là ba mũi vaccine ngừa Covid-19. Trước đó vào ngày 19 tháng 1, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Vừa ký công điện của Thủ tướng về việc đẩy nhanh hoàn thành tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đảm bảo an toàn, hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 trong dịp Tết Nhâm Dần.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu thống nhất trong công tác phòng chống dịch COVID-19, không đặt.
Ra những quy định về phòng chống dịch trái với hướng dẫn quy định của Bộ Y tế, của Chính phủ.
Mong rằng những quy định phòng dịch tại địa phương hiện hành sẽ được kịp thời chấn chỉnh để.
Người dân có thể an tâm trở về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Liên quan tới diễn biến dịch bệnh tại Đà Nẵng, thời gian gần đây, thành phố Đà Nẵng ghi nhận số ca.
Mắc COVID-19 tăng cao, mỗi ngày từ 700 đến hơn 900 ca. Số ca phát hiện trong cộng đồng chiếm phần.
Lớn tổng số ca nhiễm ghi nhận mỗi ngày. Vậy tại sao lại xảy ra tình trạng này? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Việc thực hiện thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19 theo nghị quyết số 128 NQCP của Chính phủ và.
Quyết định số 4800 QĐ-BIT của Bộ Y tế là cơ bản phù hợp, sát với tình hình thực tiễn.
Đảm bảo nhiệm vụ kép, vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Các hoạt động xã hội trở lại bình thường. Ngành y tế Đà Nẵng đã chủ động triển khai.
Nghị quyết 128 và QD 4800 chuẩn bị phòng chống dịch theo tình hình mới. Theo đó.
Thành phố có khả năng xử lý tình huống khi ghi.
Số ca mắc lên đến 40.000 đến 100.000 ca trên địa bàn. Vì các ca bệnh được ghi nhận ngày một tăng là.
Nằm trong chiến lược chuyển hướng của Bộ Y tế cũng như thành phố Đà Nẵng là tập trung cho công tác.
Phân tuyến điều trị và điều trị tại nhà. Theo bác sĩ Nguyễn Tiên Hồng, Phó Giám đốc Sở Y tế.
Thành phố Đà Nẵng có thể rút ra một số nguyên nhân khiến cho dịch gia tăng trong thời gian gần.
Đây. Một là người dân chưa thực hiện triệt để quy định về phòng chống dịch 5K, đặc biệt là khi.
Các hoạt động xã hội trở lại bình thường, người dân giao lưu đi lại tập trung đông người và không đeo khẩu.
Trang nơi công cộng, hai là ý thức bảo vệ sức khỏe, phát hiện sớm ca mắc bệnh covid mười chín.
Của một bộ phận người dân còn hạn chế, nhiều trường hợp di chuyển giữa các khu vực có nguy.
Cơ khác nhau, vùng xanh, vùng cam, vùng vàng, vùng đỏ, nơi có nhiều ca bệnh nhưng không tự.
Giác khai báo y tế, xét nghiệm, khi có triệu chứng không kịp thời thông báo đến cơ sở y tế.
Để được xét nghiệm phát hiện thì đã làm lây lan trong cộng đồng. Ba là chấp nhận không có.
Zero Covid, nên vẫn tồn tại mầm bệnh lưu hành trong cộng đồng. Bốn là điều chỉnh ghi nhận.
Kỹ thuật test nhanh người mắc Covid-19 làm tăng số lượng công bố người nhiễm và có khả năng bỏ.
Sót nhiều trường hợp F1 trong cộng đồng. Đến khi có triệu chứng, đến cơ sở y tế để xét nghiệm thì.
Phát hiện dương tính, lúc đó đã lây lan ra cộng đồng. Trước tình trạng ca mắc đang tăng cao.
Sở Y tế đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng ban hành văn bản chỉ đạo các sở ngành địa.
Phương tiếp tục tăng cường phòng chống dịch covid mười chín, giảm quy mô hoặc dừng, không tổ chức các sự kiện.
Lễ hội tập trung đông người, người không cần thiết, tăng cường kiểm tra giám sát, đảm bảo thực hiện.
Nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch COVID-19. Xin được chuyển sang các tin tức về diễn biến dịch.
Bệnh trên thế giới. Mới đây, một cố vấn khoa học của chính phủ Anh cho biết làn sóng Omicron ở nước.
Này đang hạ nhiệt và COVID-19 có thể sớm được đối phó như một dạng cúm mùa trong tương lai.
Tiến sĩ Mike Tildesley từ Đại học Warwick, Anh, thành viên của nhóm khoa học về mô hình.
Đại dịch cúm Spy M, chia sẻ với trang BBC, có vẻ số ca mắc mới trên địa bàn toàn quốc đang giảm.
Nước Anh từng ghi nhận số ca nhiễm rất lớn vào cuối tháng 12 năm 2021 và đầu tháng 1 năm 2022.
Có lúc lên đến đỉnh điểm là 200.000 ca. Hiện tại.
Tỷ lệ nhập viện vẫn tương đối cao, nhưng có một số bằng chứng cho thấy tỷ lệ này đang ổn định.
Hoặc có thể đang giảm ở London. Theo trang tin Bloomberg, dữ liệu mới nhất cho thấy số ca mắc COVID-19 đã.
Giảm tới 38% trong 7 ngày qua tại Anh, tính đến ngày 16 tháng 1, ông Tildesley cho rằng.
Đây là một tín hiệu vui, song cũng cần phải thận trọng.
Vị chuyên gia nói thêm, giả sử chúng ta rơi vào tình huống mà virus trở nên rất nhẹ.
Và con người có thể sống chung với nó, chúng ta vẫn chưa tới viễn cảnh này.
Nhưng hy vọng nó sẽ diễn ra ở một thời điểm nào đó trong năm nay thì chúng ta vẫn cần phải nói về.
Không chỉ số ca nhiễm mà còn cả số người nhập viện và tử vong. Nếu chúng ta có thể giảm những con số.
Này xuống mức thấp nhất có thể, thì hy vọng rằng các hạn chế sẽ được gỡ bỏ và con người có thể.
Chung sống với virus. Cũng theo tiến sĩ Tildesley, các biến thể mới của virus corona có xu hướng dễ.
Lây lan hơn, nhưng nhìn chung cũng gây triệu chứng nhẹ hơn. Ông nhấn mạnh. Vì vậy, tôi hy vọng trong.
Năm nay và năm tới, chúng ta sẽ chỉ phải đối phó với các phiên bản nhẹ hơn của Covid-19 và xem đại.
Dịch như một dạng cúm mùa, khi đó chúng ta có thể bảo vệ những người dễ bị tổn thương, ngay cả khi.
Thời tiết lạnh hơn mà không cần áp dụng trở lại các biện pháp hạn chế. Cùng quan điểm với tiến sĩ.
Tildesley, tiến sĩ David Nabarro, đặc phái viên của Tổ chức Y tế Thế giới WHO về COVID-19, nói.
Với đài Sky News rằng nước Anh đang nhìn thấy tia sáng cuối đường hầm trong cuộc chiến với Covid-19.
Dù con đường để hướng tới nó còn rất gập ghềnh. Nhiều quan chức Anh cũng bày tỏ lạc quan rằng các.
Biện pháp hạn chế phòng chống Covid-19 theo kế hoạch B của chính phủ có thể sớm được dỡ bỏ sau.
Ngày 26 tháng 1 tới đây. Trái ngược với tình hình lạc quan tại Anh, nước Mỹ tiếp tục đối mặt với một.
Triệu ca mắc mới COVID-19 trong ngày 18 tháng 1, theo giờ địa phương. Số liệu này chỉ đứng thứ hai.
Sau mức cao kỷ lục hơn 1,36 triệu ca mới một ngày, ghi nhận tại nước này vào ngày 3 tháng 1 năm nay.
Theo Đại học Johns Hopkins, tổng số ca mắc mới trên toàn nước Mỹ ngày 18 tháng 1 là 1.060.747 ca.
Và 1.896 ca tử vong. Quốc gia này đã ghi nhận hơn 5,4 triệu ca mắc COVID-19 trong tuần từ ngày
Đến ngày 16 tháng 1, mốc cao kỷ lục hàng tuần kể từ khi đại dịch bắt đầu bùng phát.
Số ca mắc mới COVID-19 tại Mỹ đã tăng vọt kể từ giữa tháng 12 do biến thể Omicron có khả năng.
Lây lan nhanh, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ công bố.
số liệu cập nhật cho đại dịch này là một sáu triệu ca mắc mới

cho biết trên cả nước hiện ghi nhận trung bình gần bảy trăm năm mươi năm ca mắc mới và gần một bảy trăm linh ca tử vong mới mỗi ngày
Trong một tuần tăng đáng kể so với một tuần trước đó.
Trong khi đó, theo báo cáo hãng tin ABC News, trái với xu hướng gia tăng số ca mắc trên cả nước.
Đà tăng của các ca bệnh tại thành phố New York chủ yếu do biến thể Omicron gây ra.
Dường như đang giảm mạnh, dù vẫn ghi nhận hàng chục nghìn ca mắc mới mỗi ngày.
Nhưng sau khi tăng gấp 26 lần chỉ trong một tháng, con số này đã giảm 57.
So với một tuần trước đó.
Nhiều hướng sụt giảm số ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận rõ rệt nhất.
Ở các bang đầu tiên bị ảnh hưởng bởi làn sóng dịch bệnh mới.
Đặc biệt là ở phía đông bắc, bao gồm New York, New Jersey và Maryland.
Tuy nhiên, số ca mắc mới COVID-19 vẫn tăng nhanh ở các khu vực phía Tây nước Mỹ.
Bao gồm các bang New Mexico, Arizona và Utah.
Sau khi không được phép tham dự giải Australia mở rộng năm 2022 và bị trục xuất khỏi nước này.
Vận động viên quần vợt Novak.
Djokovic đã có động thái mới đáng bất ngờ.
Anh và vợ Jelena được ghi nhận là đã mua 80% cổ phần công ty công nghệ sinh học.
Quanbiorex, đơn vị đang nghiên cứu sản xuất thuốc chữa COVID-19.
Theo Reuters, Djokovic sở hữu 40,8% cổ phần của Juan Pires, còn Jelena nắm 39,2%.
Thương vụ mua cổ phần được tay vợt số 1 thế giới thực hiện vào tháng 6 năm 2000.
Và không tiết lộ số tiền đầu tư.
Quant BioRes đặt mục tiêu ra mắt loại thuốc có tác dụng ức chế nCoV, khiến cho virus không thể lây nhiễm vào tế bào.
Thử nghiệm lâm sàng dự kiến được tiến hành ở Anh vào mùa hè năm nay.
CEO của công ty Ivan Lawrence Rarick cho biết đây là một loại thuốc chữa bệnh, không phải là vaccine tiêm phòng.
Djokovic chưa tiêm vaccine phòng COVID-19.
Điều này khiến anh không thể nhập cảnh vào Australia để dự Grand Slam đầu năm.
Khả năng Djokovic dự các giải còn lại trong mùa 2022 đang.
Bỏ ngỏ. Một số quốc gia như Mỹ, Pháp, Áo yêu cầu các vận động viên phải cung cấp hộ chiếu vaccine.
Để được nhập cảnh hoặc vào khu vực thi đấu.
Quant Biores đặt trụ sở tại Copenhagen, Đan Mạch, đang có hàng chục nhà nghiên cứu làm việc ở nhiều nơi trên thế giới.
Như là Slovenia, Anh và Australia.
Phía người phát ngôn của Djokovic từ chối trả lời về Juan Baures.
Trong quá khứ, tay vợt Serbia theo đuổi nhiều cách chữa bệnh khác nhau, bao gồm cả các biện pháp tâm linh.
Thuộc top 50 vận động viên thu nhập cao nhất thế giới năm 2021 với hơn 35 triệu USD.
Bên cạnh việc đầu tư vào các công ty, Djokovic đang quản lý hệ thống học viện quần vợt của bản thân ở Serbia.
Djokovic là một trong số những nhân vật nổi tiếng phản đối việc tiêm vaccine COVID-19.
Và có lẽ động thái mới này của Anh là nhằm củng cố thêm quan điểm không tin tưởng vào hệ thống y tế.
Và vaccine hiện hành.
dạ vâng những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín trên cả nước

Được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.